Thưa quý vị, cách đây 93 năm, ngày 3 tháng 2 năm 1930, Đảng Cộng sản Việt Nam ra đời là bước ngoặt to lớn trong lịch sử cách mạng nước ta.
Đánh dấu một mốc son trói lọi trên con đường phát triển của dân tộc ta.
Ba năm qua, dưới sự lãnh đạo của Đảng, cách mạng Việt Nam đã giành được những thắng lợi to lớn.
Có ý nghĩa lịch sử, mở ra kỷ nguyên mới trong sự phát triển của dân tộc ta, kỷ nguyên độc lập dân tộc gắn liền với chủ nghĩa xã hội.
Kỷ niệm 93 năm ngày thành lập Đảng, toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta vô cùng tự hào vì đất nước có một Đảng Cộng sản kiên cường.
Trung thành với chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh, lãnh đạo nhân dân ta đi từ thắng lợi này đến thắng lợi khác.
Làm nên những kỳ tích vĩ đại trong lịch sử dân tộc.
Và chúng ta tin tưởng vững chắc rằng phát huy truyền thống vẻ vang, tăng cường bản chất cách mạng, tính tiên phong của Đảng.
Đảng Cộng sản Việt Nam sẽ hoàn thành xuất sắc trọng trách của mình, vượt qua mọi khó khăn, thách thức để lãnh đạo nhân dân ta xây dựng một nước Việt Nam hòa bình.
Thống nhất, độc lập, dân chủ, giàu mạnh, vững bước đi lên chủ nghĩa xã hội.
Đất nước đang đứng trước thời cơ vận hội mới, chúng ta xin gửi chọn niềm tin vào con đường mà Bác Hồ kính yêu và Đảng đã lựa chọn.
Mỗi người hãy đặt quyết tâm như Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã khẳng định.
Có đánh thức được tiềm năng và biến thành nguồn lực to lớn để xây dựng và bảo vệ Tổ quốc hay không?
Điều đó phụ thuộc vào ý chí, nghị lực của toàn Đảng, toàn dân ta, của mỗi người Việt Nam chúng ta.